Trong sáng nay, đa số người dân thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp tụ tập đông người không mang khẩu trang nơi công cộng.
Để tránh tâm lý chủ quan lơ là của người dân, các lực lượng chức năng vẫn duy trì tuần tra kiểm soát.
Tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp đã tác động và ảnh hưởng rất lớn đến tình hình kinh tế xã hội.
Của cả nước nói chung và thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Sau khi cơ bản khống chế được dịch bệnh thì một số.
Hoạt động sản xuất kinh tế dịch vụ đã được mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, phải khẳng định rằng sau 2 năm gần như phải đóng cửa.
Đặc biệt là đợt dịch nghiêm trọng vừa qua đã khiến cho các doanh nghiệp tại đây gặp rất nhiều khó khăn.
Thành phố Đà Nẵng cũng như các doanh nghiệp đang phải nỗ lực để tìm giải pháp phục hồi và thích ứng.
Phải đóng cửa gần như 2 năm liền, nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh tại Đà Nẵng đã cạn kiệt nguồn lực.
Không ít doanh nghiệp phải sang nhượng lại mặt bằng.
Việc phục hồi sau dịch bệnh đã trở thành một bài toán khó.
Xác định sức khỏe của doanh nghiệp là yếu tố hàng đầu quyết định năng lực phục hồi của nền kinh tế.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức những buổi đối thoại với doanh nghiệp để lắng nghe.
Ban giải pháp cùng tháo gỡ những khó khăn, có sự chuẩn bị chu đáo.
Trước khi thành phố mở cửa lại nhiều hoạt động dịch vụ.
Lãnh đạo thành phố cam kết phải chịu trách nhiệm và tôi đã bàn nói rõ là có lẽ đây sẽ là cái điều là quan trọng nhất.
Chắc là các doanh nghiệp không phải mong muốn về tiền bạc của thành phố.
Mà mong muốn về việc đơn giản hóa các thủ tục và tinh thần trách nhiệm phục vụ doanh nghiệp.
Của các sở ban ngành và các địa phương.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực để đồng hành cùng các doanh nghiệp.
Đồng thời cũng đã có phương án cho những người đã tiêm vaccine tham gia các hoạt động từ ngày 30 tháng 9.
Đây được xem là hướng đi nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc phục hồi phát triển kinh tế trong giai đoạn này cũng sẽ có rất nhiều thách thức.
Đặc biệt là còn nhiều vướng mắc trong thủ tục.
Không có sự thống nhất trong cơ chế kiểm soát dịch giữa các địa phương cũng gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Chuyển từ giai đoạn là Zero Covid sang sống chung với Covid.
Thì lập tức chúng ta phải có những cái.
Quy trình ứng xử cho doanh nghiệp hoạt động trong cái môi trường dịch bệnh như thế này.
Hỗ trợ nó phải đi vào đời sống, bởi vì chủ trương thì hay.
Nhưng giải pháp thực thi và hồ sơ để triển khai thì nó còn rất là hạn chế.
Thì tôi cũng mong rằng là chính quyền thành phố tiếp tục giải quyết tháo gỡ kịp thời để khôi phục.
Để tạo cái sức đà cho cái doanh nghiệp cũng như người lao động trở lại sản xuất kinh doanh.
Đà Nẵng hiện nay đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Đặt mục tiêu đến cuối năm nay sẽ tiêm cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi.
Đó sẽ là cơ sở để ổn định phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời thành phố cũng đã lên phương án xây dựng phần mềm quản lý thống nhất.
Toàn bộ hoạt động kinh tế xã hội, tạo điều kiện cho doanh nghiệp tiếp cận vốn vay.
Hỗ trợ lãi suất, hỗ trợ hợp tác xã, hỗ trợ kinh doanh cá thể.
Người lao động nghỉ việc và tạo điều kiện vay vốn, khôi phục sản xuất qua ngân hàng chính sách.
Cũng như nghiên cứu triển khai hàng loạt giải pháp hỗ trợ mới để thích ứng với Covid-19.
Cũng giống như Đà Nẵng và nhiều địa phương khác đã và đang từng bước kiểm soát dịch bệnh.
Với sự vào cuộc của các cấp, các ngành, thời điểm này, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Cũng đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để giúp các nhà máy xí nghiệp trên địa bàn.
Vừa phòng chống dịch an toàn, vừa phục hồi sản xuất kinh doanh.
Phần đấu đạt các chỉ tiêu trong năm, góp phần cho tăng trưởng chung của tỉnh nhà.
Tại công ty giày da Ngọc Hà có khoảng 900 lao động, đa số là lao động địa phương.
Do đó, ngoài việc tuân thủ các điều kiện phòng dịch theo quy định.
Công ty yêu cầu 100% người lao động đi về trong ngày ký cam kết thực hiện một cung đường.
Hai điểm đến và hạn chế tiếp xúc với người khác ngoài giờ làm việc.
Để đảm bảo an toàn cho người lao động và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Ngoài ra, tất cả công nhân làm việc tại đây đều được tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trong quá trình làm việc ở đây thì chúng tôi cũng thực hiện theo chương trình là 5K.
Đeo khẩu trang này, giữ khoảng cách này.
Sát khuẩn tay này, vệ sinh chỗ làm.
Cũng được công ty tạo điều kiện cho tiêm vaccine phòng chống dịch.
Đi làm thì nó cũng cảm thấy yên tâm hơn.
Hiện nay thì huyện phê duyệt phương án chỉ đi làm 50% quân số thôi.
Thì làm một ca. Thế cho nên là hiện nay là 50% quân số chúng tôi được huy động đi làm.
Và đảm bảo là vấn đề là tiếp tục triển khai thực hiện.
Triệt để cái vấn đề 5K đối với người lao động. Còn tại.
Công ty may Phú Yên, quá trình khôi phục sản xuất tại đơn vị này gặp phải không ít khó khăn.
Hiện nay, công ty có 175 lao động được đi làm.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến sản lượng cũng như tiến độ đã để ra trong năm.
Theo đại diện của công ty, chỉ trong tháng 8 và tháng 9 năm hai nghìn.
Công ty đã thiệt hại gần 6 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do một số đơn hàng phải chuyển đơn vị khác sản xuất.
Cùng với đó, phương thức xuất khẩu phải thay đổi khiến chi phí tăng cao.
Hiện nay thì doanh nghiệp chúng tôi mới tái sản xuất được 3 ngày và cái số lượng công nhân.
Theo như huyện yêu cầu là chỉ có 50% được đi làm thôi.
Thế cái này cũng rất là liên quan vì sau lần giãn cách thứ nhất là 15 ngày.
Thì cũng lại phải đi giãn với tất cả các khách hàng.
Thế và có những khách thì đồng ý cho lui lại ngày giao hàng.
Nhưng có những khách thì đòi chuyển nguyên phụ liệu đi đến đơn vị khác sản xuất.
Thế thì chúng tôi cũng vẫn phải đáp ứng theo yêu cầu của khách thôi.
Cũng mong muốn là sau này vẫn duy trì được cái sản xuất.
Vừa là cũng thực hiện tốt những công tác chống dịch.
Theo như yêu cầu của chính phủ.
Cũng như là của địa phương.
Để đảm bảo các điều kiện trong công tác khôi phục sản xuất.
Tại các nhà máy, xí nghiệp, huyện Phú Yên đã thành lập các tổ công tác.
Trực tiếp xuống các doanh nghiệp nắm bắt tình hình.
Kịp thời đưa ra những giải pháp để tháo gỡ vướng mắc.
Khó khăn trong quá trình tái sản xuất.
Đồng thời thường xuyên hướng dẫn các doanh nghiệp.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo điều kiện cho sản xuất.
Đến nay, các doanh nghiệp trên địa bàn huyện đã đảm bảo 50.
Lượng công nhân đi làm trở lại với tổng số trên 1 lao động.
Huyện quan tâm, chú trọng, ưu tiên đến cái hoạt động trở lại.
Đối với các nhà máy xí nghiệp mà có sử dụng nhiều lao động.
Và để chủ động cho việc này.
Thì Ủy ban huyện cùng với các ngành chức năng đã tiến hành làm việc.
Trực tiếp cụ thể đối với các nhà máy xí nghiệp.
Kiểm tra đánh giá cái phương án và cái mức độ an toàn.
Trong các nhà máy xí nghiệp.
Thì trên cơ sở đó đưa ra các giải pháp.
Và chủ động.
Tính toán hợp lý cái số lượng lao động.
trong thời điểm năm mươi một trăm linh
Khi mà cái điều kiện đáp ứng.
Trong cái an toàn có thể.
Đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Thời gian tới, huyện Phú Yên sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Các tổ công tác tăng cường kiểm tra.
Việc thực hiện quy định phòng chống dịch.
Trong các nhà máy, xí nghiệp.
Đồng thời tiếp tục yêu cầu các doanh nghiệp.
Ký cam kết tới từng cán bộ công nhân.
Thực hiện tốt các quy định của ngành y tế.
Để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đảm bảo mục tiêu phát triển sản xuất.
Thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương phát triển.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý.
Sáng nay, ứng dụng phòng chống dịch thống nhất.
PC Covid đã được đưa lên.
Các kho ứng dụng, người dùng có thể.
Tìm ứng dụng với tên là PC Covid Việt Nam.
Trên App Store hoặc là CH Play.
Để cài đặt sử dụng.
Ứng dụng có địa chỉ chính thức là.
Ứng dụng PC Covid được áp dụng.
Cho những người đang sinh sống.
Và du lịch tại Việt Nam.
Với các tính năng chính cấp.
Quản lý mã QR cá nhân và địa điểm.
Quét mã QR, khai báo y tế.
khai báo di chuyển nội địa phản ánh.
Của người dân, thông tin tiêm vaccine.
Thông tin xét nghiệm thẻ covid mười chín.
Truy vết tiếp xúc gần, mật độ di chuyển.
Xu hướng lây nhiễm, bản đồ nguy cơ.
Trong đó thẻ covid mười chín.
Là tính năng được quan tâm.
Thể hiện người sử dụng đã được tiêm chủng.
Hoặc từng khỏi bệnh trong cơ thể.
Có kháng thể chống virus SARS CoV 2.
Đây sẽ là yêu cầu để người dân.
Có thể ra đường tham gia các hoạt động.
Trong trạng thái bình thường mới.
Mã QR bên trong ứng dụng.
Cũng là mã cá nhân thống nhất.
Được sử dụng chung trong các ứng dụng.
Và nền tảng chống dịch.
Các quy định cụ thể về yêu cầu đối với thẻ covid mười chín.
Để có được màu xanh, vàng hay đỏ.
Sẽ được Bộ Y tế ban hành.
Thay vì hoạt động trên một số kênh bán hàng truyền thống.
Hiện nhiều doanh nghiệp đã liên kết.
Và phối hợp với nhau để sản phẩm của mình.
Được phủ sóng trên mọi kênh tiêu thụ.
Và mọi phương tiện thông tin đại chúng.
Trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Bán hàng đa kênh có thể xem là xu hướng kinh doanh.
Được cả doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng hướng đến.
Phóng sự phản ánh về xu hướng này.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Của chúng tôi ngày hôm nay.
Bên cạnh việc mua hàng trực tiếp như thế này.
Chị Nguyễn Thị Duyên cũng đã bắt đầu mua hàng.
Trên các nền tảng số khác nhau.
Để đa dạng hơn hình thức mua sắm.
Cũng như hạn chế được tiếp xúc trong mùa dịch bệnh. Ngoài việc mà đi siêu thị trực tiếp này thì.
Tôi cũng có mua ở trên các kênh thương mại điện tử đó để cái việc đi lại trong mùa dịch nó cũng hạn chế hơn thì mình cũng có ship hàng để họ giao về tận nhà ấy. Trong dịch bệnh, người tiêu dùng lập tức thay đổi.
Các ưu tiên trong thói quen tiêu dùng.
Bắt đầu từ việc hạn chế đến các điểm bán hàng.
Truyền thống chuyển sang giao dịch trực tuyến.
Từ thuận tiện sang an toàn.
Từ cân nhắc về giá cả.
Sang tình trạng có sẵn của hàng hóa.
Từ mong muốn sang nhu cầu thiết yếu. Hiện tại thì trong cái mùa.
Dịch này thì tôi ngoài đi mua sắm trực tiếp ở siêu thị này thì thường tôi cũng đặt qua đa kênh, ví dụ như Facebook, Zalo nữa để hạn chế cái việc đi lại trong cái mùa dịch này. Khi mua sắm trực tuyến, khách hàng có thể.
Nghiên cứu các lựa chọn phù hợp.
Đưa ra những so sánh về sản phẩm và dịch vụ.
Khi tới cửa hàng, người tiêu dùng có thể nhìn.
Cảm nhận, trải nghiệm sản phẩm trực tiếp.
Trước khi mua hàng.
Cả hai cách đều có những ưu điểm riêng.
Điều này buộc các doanh nghiệp.
Phải nhanh chóng nắm bắt hành vi.
Của nhóm khách hàng tiềm năng.
Khai thác tối đa các kênh trực tuyến.
Các ứng dụng bán hàng tận dụng các kênh giao hàng.
Và tăng cường tích hợp đa kênh.
Đối với nguồn hàng thì.
Chúng tôi đã được Sở Công Thương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Cũng đã hỗ trợ với rất nhiều những.
Các đối tác, những nhà cung cấp.
Từ khắp các tỉnh thành.
Kế cận Hà Nội cũng như là.
Tại Hà Nội.
Vì vậy cái nguồn hàng khô của chúng tôi.
Thì chúng tôi đã có những trung tâm.
Và các nhà cung cấp.
Cũng đã hỗ trợ cùng phối hợp.
Với chúng tôi để dự trữ một cái nguồn hàng.
Nguồn hàng lớn để phục vụ người tiêu dùng rồi.
Còn những cái mặt hàng thực phẩm tươi sống.
Thì chúng tôi cũng đã làm việc trực tiếp.
Với các nhà cung cấp, các đối tác.
Để có được một cái nguồn hàng.
Dồi dào, lúc nào cũng đầy đủ.
Để phục vụ người tiêu dùng.
Với lại cái chất lượng đảm bảo an toàn nhất.
Thời gian đại dịch Covid 19.
Thì cái kinh doanh online.
Cái kinh doanh qua các cái mạng xã hội.
Nó đã bùng phát một cách rất là mạnh mẽ.
Và ở đây.
Nó cũng là một trong những cái điểm mạnh.
Để từ đó.
Các cái hộ gia đình.
Các cái doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Đã thực hiện cái việc số hóa.
Một cách rất cao.
Từ cái việc tiếp cận với cái bạn hàng.
Ở trong nước cũng như quốc tế.
Để mà có cái nguồn nguyên nhân vật liệu đầu vào.
Cho đến các cái khâu vận chuyển.
Đều thông qua cái kinh tế số.
Và chúng ta thấy rằng là.
Trong cái quá trình quản lý sản xuất.
Cho đến cái việc là.
Xuất khẩu các cái mặt hàng đi.
Từ cái khâu mà.
Mua bán tìm cái bạn hàng đối tác.
Cho đến cái khâu làm thủ tục.
Theo khảo sát của Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam.

Sử dụng nhiều các kênh khác nhau.
Trong quá trình mua hàng.
Và có tới 24% nhà bán hàng đa kênh ghi nhận.
Có tăng trưởng doanh thu trong dịch bệnh. Như vậy, 56%

Đã có sự hồi phục.
Vượt mức doanh thu của thời điểm.
Trước khi diễn ra dịch COVID-19.